Ngày hôm nay, các chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ tư vấn cho quý vị cách phòng ngừa căn bệnh viêm thấp khớp trong mùa đông. Đầu tiên thì chúng tôi xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365. Thưa bác sĩ có thể